Tòa án nhân dân tỉnh này vừa tiến hành xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Võ Mạnh Trung.
Chú tỉnh Đồng Nai tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đầu tháng 5 năm 2022, Trung lên khu vực cầu Bình Triệu, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua nhiều loại ma túy của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá hơn 60 triệu đồng.
Đến ngày 26 tháng 5 năm 2022, Trung bán ma túy cho đối tượng nghiện.
Tại địa bàn Bảo Vinh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai thì bị công an bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Trung, công an phát hiện 36 gói ma túy đá, gần 100 viên thuốc lắc và 8 gói cần sa.